Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Denis Moncada, Bộ trưởng Ngoại giao Nicaragua, đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng cảm ơn Nicaragua ủng hộ Việt Nam ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
2020-2021, nhấn mạnh Việt Nam luôn quan tâm phát triển quan hệ thương mại với Nicaragua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết thời gian gần đây, Việt Nam luôn đạt mức tăng trưởng cao.
Hiện kim ngạch thương mại song phương còn thấp, hai bên cần khai thác tốt tiềm năng thế mạnh để tăng trưởng thương mại trong thời gian tới.
Bộ trưởng Denis Moncada thông báo kết quả hội đàm với Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp, qua đó xác định các lĩnh vực mong muốn xúc tiến hợp tác như nông nghiệp, chăn nuôi, công nghiệp chế biến, y tế.
Bộ trưởng khẳng định quyết tâm của Nicaragua mong muốn tăng cường hợp tác mạnh mẽ với Việt Nam, nhất là tận dụng các thế mạnh của cả hai bên.